Lợi và Huy đã rủ nhau đi trộm cắp, hai đối tượng phát hiện một quán cà phê có nhiều xe mô tô.
Lợi ngồi bên ngoài cảnh giới, còn Huy lẻn vào nhà trộm một chiếc xe mô tô đem đến tiệm game cất giấu.
Sau đó đã trộm thêm một chiếc xe mô tô khác.
Khi cả hai tiếp tục quay lại quán cà phê định lấy chiếc xe thứ ba thì đã bị bảo vệ và khách của quán cà phê phát hiện.
Lúc này Lợi đã cầm dao đâm hai người này bị thương rồi nhanh chóng lên xe tẩu thoát.
Cho đến khoảng 8 giờ sáng cùng ngày, Huy bị bắt giữ tại tiệm game bắn cá và thu hồi hai chiếc xe mô tô vừa trộm được.
Còn Lợi lẩn trốn cho đến sáng ngày 7 tháng 4 cũng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Đăng tin sai sự thật về việc làm căn cước công dân nhanh số đẹp trên mạng xã hội Facebook để câu like.
Một người phụ nữ đã bị Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Đắk Lắk ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 7 triệu 500 nghìn đồng.
Trường hợp bị phạt là người phụ nữ 31 tuổi.
Trú tại phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó vào ngày 25 tháng 3, người phụ nữ này đã sử dụng trang Facebook cá nhân của mình.
Đăng tải bài viết với nội dung nhận làm nhanh căn cước công dân và lựa số đẹp.
Sau khi bài viết được đăng tải, rất nhiều người đã vào like và bình luận.
Phát hiện sự việc trên, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Đắk Lắk đã nhanh chóng vào cuộc xác minh làm rõ và mời lên làm việc.
Tại đây, người phụ nữ khai nhận đang bán hàng online trên trang Facebook cá nhân.
Nên đã đăng tải bài viết nhằm mục đích câu like, thu hút người sử dụng mạng xã hội để theo dõi trang Facebook của mình.
Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Ngãi Đặng Văn Minh đã ký quyết định về việc hủy bỏ quyết định khen thưởng cho lương y Võ Hoàng Yên và các cộng sự.
Vì kết quả khám chữa bệnh của ông Võ Hoàng Yên và các cộng sự không có hiệu quả, gây ra dư luận không tốt tại địa phương.
Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Ngãi chỉ đạo Sở Nội vụ và UBND huyện Bình Sơn thu hồi hiện vật khen thưởng theo quy định.
Trước đó, trong hai ngày 11 và 12 tháng 7 năm 2020, ông Võ Hoàng Yên được Ủy ban nhân dân huyện Bình Sơn mời ông Yên và đoàn cộng sự về khám bệnh cho gần 1.000 người dân ở địa phương.
Và được UBND tỉnh Quảng Ngãi tặng bằng khen vì đã có thành tích trong việc khám và chữa bệnh từ thiện tại huyện Bình Sơn.
Tuy nhiên, sau 8 tháng, Sở Y tế Quảng Ngãi kiểm tra hiệu quả khám chữa bệnh của ông Yên và cộng sự của mình.
Thì 100% người bệnh được ông Yên và cộng sự chữa chạy đều không ngớt bệnh.
Nhân dân huyện Bình Sơn cũng đã trích tiền ngân sách.
200 triệu đồng để phục vụ cho hoạt động khám chữa bệnh của ông Yên và cộng sự tại địa phương.
Hiện nay, Ban Thường vụ huyện ủy Bình Sơn cũng chỉ đạo rà soát và truy thu lại các khoản chi sai để nộp lại vào ngân sách của nhà nước.
Thưa quý vị và các bạn, qua các vụ án lừa đảo bằng công nghệ cao gần đây cho thấy không gian mạng chưa khi nào bùng phát các chiêu trò lừa đảo nhiều như hiện nay.
Ở mọi lĩnh vực và nạn nhân thì nhiều vô kể.
Trong đó chiêu trò dùng mạng xã hội rồi giả danh người nước ngoài.
Việt kiều để làm quen rồi hứa hẹn tặng quà, tặng tiền, sau đó yêu cầu chuyển lệ phí và chiếm đoạt số tiền trên.
Thủ đoạn này tuy không mới nhưng số lượng nạn nhân thì không ngừng tăng.
Ghi nhận sau tại huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang là địa phương đang có rất nhiều người dân trở thành nạn nhân của loại tội phạm này.
Người phụ nữ này trú tại xã Tân Dĩnh, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Qua mạng xã hội Facebook, bà kết bạn với một người không quen biết.
Sau một ngày trò chuyện qua lại, người bạn mới quen đã ngỏ ý.
Tặng bà một món quà rất giá trị nhưng yêu cầu bà phải lên ngân hàng.
Chuyển khoản hơn 23 triệu đồng tiền phí hải quan mới được nhận quà.
Nghĩ là thật, bà đã nhanh chóng ra ngân hàng chuyển khoản. Trước mắt là em cứ bỏ tiền túi em ra, nộp thuế xong rồi là em sẽ được nhận cả cái tiền đô la kia. Thì tôi cũng cứ nghĩ bảo là sao người ta lại tốt với mình thế. Thì tôi cũng cứ bảo là thôi lên ngân hàng thì tôi rút là tôi định là cũng định là bắn cho người ta thật.
Ngay khi bà đến ngân hàng chuyển khoản, chị Giáp Thị Trang Hoa.
Nhân viên Agribank.
Đã phát hiện có dấu hiệu bất thường nên báo cáo lãnh đạo đơn vị.
Báo cáo công an huyện và hướng dẫn bà tạm dừng chuyển khoản.
Qua nói chuyện với khách hàng thì tôi cũng thấy nắm bắt được là.
Khách hàng cũng mới quen cái người này được mấy tháng thôi.
Người ta cũng bảo là chuyển thêm tiền để người ta trả tiền hàng về.
Nhưng phải trả tiền phí hải quan.
Thì thấy tôi đối chiếu với các cái dấu hiệu mà công an huyện.
Họ đánh công văn xuống.
Thì thấy có nghi ngờ là có dấu hiệu của lừa đảo.
Thì tôi cũng tạm thời là không dừng giao dịch nữa.
Và không giao dịch chuyển tiền đi và báo cáo với lãnh đạo cấp trên.
Để nhờ lãnh đạo xem xét.
Với tinh thần đề cao cảnh giác, từ năm 2020 đến nay.
Ngân hàng Agribank chi nhánh Lạng Giang đã ngăn chặn thành công.
Ba vụ có dấu hiệu lừa đảo với 350 triệu đồng.
Cũng với hình thức tương tự như trên.
Giúp nhiều khách hàng không chuyển tiền cho đối tượng lừa đảo qua mạng xã hội.
Qua cái thông tin phản hồi từ khách hàng cũng như là.
Chỉ đạo của công an tỉnh Bắc Giang.
Chúng tôi đã thường xuyên tập huấn cho cán bộ.
Nhất là cán bộ giao dịch viên.
Những cái bộ phận mà thường xuyên tiếp xúc với khách hàng chuyển tiền.
Khi thấy những cái biểu hiện bất thường.
Ví dụ như khách hàng chuyển tiền lần đầu.
Hoặc là khi khách hàng chuyển có thái độ vội vàng.
Hay là nghe điện thoại.
Có những cái biểu hiện là lo sợ.
Thì chúng tôi đều yêu cầu giao dịch viên là phải hỏi han, tư vấn.
Rồi là hướng dẫn khách hàng đọc các biển cảnh báo.
Và kịp thời ngăn chặn các hành vi lừa đảo.
Từ những vụ việc trên cho thấy.
Công tác phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đóng vai trò quan trọng trong công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Chính vì vậy, trong thời gian qua.
Công an huyện Lạng Giang đã kịp thời tuyên truyền.
Về phương thức thủ đoạn hoạt động của loại tội phạm này.
Trong các cơ quan doanh nghiệp.
Qua đó góp phần phòng ngừa, ngăn chặn các hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của người dân.
Nhiều cơ quan, doanh nghiệp, nhà trường.
Cũng đã kịp thời phát hiện.
Chủ động ngăn chặn được một số hành vi phạm tội.
Như ngân hàng nông nghiệp huyện Lạng Giang.
Thời gian qua đã tuyên truyền.
Trong số nhân viên và khách hàng.
Đến giao dịch, chủ động phát hiện và phòng ngừa.
Được một số vụ việc.
Có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trên thông qua mạng xã hội.
Cơ quan công an tiếp tục đề nghị mọi người dân.
Cần nâng cao cảnh giác.
Không kết bạn Zalo, Facebook với người lạ.
Không chuyển tiền, cung cấp thông tin cá nhân.
Khi chưa nắm rõ nguồn gốc lai lịch của cá nhân.
Hay tổ chức tự xưng làm quen, liên hệ.
Đồng thời cần báo ngay cho lực lượng công an.
Khi phát hiện những vụ việc như trên.
Để tránh tiền mất tật mang.
Vào dạng sáng ngày hôm nay lại xảy ra.
Một vụ cháy lớn tại nhà dân trên địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh. Hiện nay lực lượng chức năng.
Phòng cháy chữa cháy tp hcm vẫn đang phối hợp.
Với công an quận 7 điều tra làm rõ.
Nguyên nhân của vụ hỏa hoạn.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 3 giờ sáng.
Ngày hôm nay, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm.
Nhận tin cháy nhà dân tại địa chỉ số 20.
Đường số 9, phường Tân Thuận Đông, quận 7.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp hcm.
Đã điều động đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an quận 7.
Triển khai hai xe chữa cháy cùng nhiều cán bộ chiến sĩ.
Đến hiện trường để dập lửa, đồng thời hướng dẫn.
Người gặp nạn thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Theo cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Căn nhà xảy ra hỏa hoạn xây khá kiên cố.
Khói lửa bùng phát ở khu vực tầng trệt.
Thời điểm xảy ra vụ cháy có 5 người.
Bị mắc kẹt trong nhà. Lực lượng phòng cháy.
Chữa cháy đã hướng dẫn những người gặp nạn.
Thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Sau gần 1 giờ đồng hồ, đám cháy được dập tắt.
Hoàn toàn. Theo thống kê ban đầu.
Khu vực tầng trệt cùng với ba xe máy.
Và 5 xe đạp đã bị lửa thiêu dụi hoàn toàn.
Rất may đám cháy không gây thiệt hại.